Chứa 4.000 chiếc khẩu trang y tế không có tem nhãn theo quy định. Quá trình kiểm tra, Huyền và Anh không xuất trình được giấy tờ và hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số khẩu trang. Bước đầu cả hai khai nhận mua khẩu trang trôi nổi trên thị trường qua mạng internet với giá 7.400 đồng một chiếc về để bán kiếm lời. Hiện tại lực lượng chức năng đã tiến hành tịch thu toàn bộ số khẩu trang trên và lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật. Sau gần một năm kiên trì theo dõi hoạt động của đối tượng, Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng
Vừa triệt phá điểm mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn. Vào khoảng 2 giờ chiều ngày 27 tháng 2, gần 100 cán bộ chiến sĩ công an tham gia triệt phá điểm mua bán trái phép chất ma túy tại nhà riêng của đối tượng Lê Hoài Nam ở tổ dân phố Thủy Sơn, phường Quảng Long, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Hoài Nam, lực lượng công an phát hiện một túi ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng được Nam khai nhận là heroin. Thu giữ trong két sắt tại phòng ngủ của đối tượng 218 viên ma túy dạng hồng phiến cùng với số tiền hơn 81 triệu đồng.
Quá trình khám xét, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng, một viên đạn, một vỏ đạn, một kiếm dài, 131 viên hình trụ kim loại màu đồng, 128 viên đạn trì và một số vật chứng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bước đầu đấu tranh, đối tượng Lê Hoài Nam đã khai nhận hành vi phạm tội mua bán trái phép chất ma túy. Để tránh sự theo dõi của cơ quan công an, bên ngoài nhà đối tượng được bao quanh thép gai bảo vệ, có hệ thống camera giám sát, cánh cửa sắt luôn đóng kín. Đặc biệt, đối tượng không bao giờ tiếp khách lạ và luôn luôn đề cao cảnh giác.
Thuê nhà để tổ chức sử dụng ma túy, đối tượng Đặng Quốc Duy, sinh năm 1998, trú tại phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một tạm giữ để.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội phối hợp với Công an thành phố Thủ Dầu Một kiểm tra hành chính đột xuất một căn hộ ở tầng 6, khu chung cư Biconsi thuộc phường Hiệp Thành, phát hiện tại đây có 9 thanh thiếu niên có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều gói ma túy nhỏ và các dụng cụ các đối tượng dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua làm việc, đối tượng Duy khai nhận đã thuê lại căn hộ này, sau đó gắn các thiết bị cách âm rồi thông qua mạng xã hội cho các đối tượng khác đến thuê phòng để sử dụng ma túy. Mỗi lần cho thuê, Duy thu 2 triệu đồng một đêm.
Là địa bàn giáp danh với nước bạn Lào, thời gian gần đây tại tỉnh Quảng Trị nổi lên tình trạng các đối tượng mua bán nhỏ lẻ ma túy từ Lào về sử dụng. Nguy hiểm hơn, có những trường hợp đang còn trong lứa tuổi đi học.
Dọc tuyến đường 9 cũng như các xã vùng lìa huyện Hướng Hóa ngày càng xuất hiện nhiều đối tượng mua ma túy về để sử dụng.
Chỉ mới 15, 16 tuổi, nhưng một số em ở xã A Sinh đã phải nghỉ học để theo cha mẹ làm nương rẫy. Vấn đề đáng nói là các em đã sử dụng ma túy tổng hợp rất nhiều lần.
chỉ mới mười năm mười sáu tuổi nhưng một số em ở xã a sinh đã phải nghỉ học để theo cha mẹ làm nương dẫy vấn đề đáng nói là các em đã sử dụng ma túy tổng hợp rất nhiều lần
Cái độ tuổi là từ dưới 20 tuổi, nhất là các em là trẻ em dưới 18 tuổi là nhiều nhất.
Sử dụng ma túy là rất hại, vì hại là cả gia đình mà hại cả bản thân các con, vì bỏ học, học hành là bỏ hết.
Theo thống kê chưa đầy đủ, hiện tại trên địa bàn huyện Hướng Hóa có gần 700 đối tượng sử dụng ma túy, độ tuổi từ 14 đến 30 tuổi.
Thực trạng trên cho thấy vấn đề sử dụng ma túy trong lứa tuổi vị thành niên ở Hướng Hóa đang trở nên nan giải, khó kiểm soát.
Chiều tối qua tại căn nhà số 108/28 đường Lý Thường Kiệt, khóm 6, phường 7, thành phố Cà Mau do ông Danh Hoàng Lương làm chủ đã bất ngờ xảy ra cháy.
Căn nhà nói trên được ngăn ra để ba hộ sinh sống. Khi vụ cháy xảy ra, cả ba hộ gia đình đều đi ra ngoài, khóa cửa nhà.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 4 xe, một cano chữa cháy đường sông và trên 40 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp cùng với các đơn vị chức năng và chính quyền địa phương triển khai đội hình, phương tiện, thiết bị tiến hành chữa cháy.
Do được triển khai nhanh nên chỉ trong một thời gian ngắn, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Không có người bị thương, một số vận dụng của ba hộ gia đình trong căn nhà nói trên bị ảnh hưởng, ước tính thiệt hại khoảng 40 triệu đồng. Nguyên nhân cháy đang được tiếp tục làm rõ.
Một vụ tai nạn đuối nước vừa mới xảy ra vào chiều tối qua tại bãi biển thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, làm hai du khách gặp nạn.
Cuối giờ chiều qua, một nhóm du khách 5 người đến từ Hà Nội gồm 3 nam 2 nữ đến tắm tại bãi biển khu vực phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Trong lúc tắm, hai người đã bị sóng cuốn ra xa và đuối nước.
Một người được một thành viên trong nhóm cứu được, còn nam thanh niên 26 tuổi bị sóng cuốn mất tích.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã điều động gần 20 cán bộ chiến sĩ tổ chức tìm kiếm, nhưng đến 8 giờ tối qua vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Quách Cường, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 6, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Trần Vũ, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Còn liên quan đến tội buôn bán hàng cấm, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng La Văn Hiền, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo